Báo Nhân dân phối hợp với Ủy ban dân tộc tổ chức giao lưu trực tuyến gặp gỡ các đại biểu dự Đại hội toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai.
Tại tòa soạn báo Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hà Nội.
Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai năm 2020 sẽ được tổ chức từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 12 tại Hà Nội.
Với chủ đề Dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng, giúp đỡ nhau, phát huy nội lực cùng phát triển với đất nước.
Đại hội là sự kiện chính trị quan trọng, là ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chương trình giao lưu trực tuyến gặp gỡ các đại biểu lần này là dịp để các khách mời đại diện cho các dân tộc thiểu số.
Chia sẻ về những công việc thành tích đã cống hiến cho quê hương, dân tộc mình trong những năm qua.
Đây cũng là diễn đàn để các đại biểu nói lên tâm tư nguyện vọng của mình đối với Đảng, Nhà nước.
Nhằm đề xuất thêm những chính sách hỗ trợ mới giúp các dân tộc cùng phát triển trong sự phát triển chung của đất nước.